Sau khi nhậu xong, Giàu về nhà đập phá đồ đạc và đòi chém mẹ đẻ.
Người anh trai ra can ngăn thì xảy ra xô xát và bị em trai đâm chết.
Vào sáng ngày hôm nay 10 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang cho biết.
Đã tống đạt các quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam Võ Văn Giàu.
Sinh năm 1991, cư trú tại ấp Long Thạnh 1, xã Long Giang, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang về tội giết người.
Khoảng 12 giờ ngày 1 tháng 5 năm 2022, sau khi nhậu với một số người bạn.
Thì Võ Văn Dầu đi về nhà để ăn cơm, sau đó đập phá đồ đạc trong nhà.
Thấy vậy mẹ của Giàu là bà Nguyễn Thị Hò khuyên can thì Giàu lấy dao đòi chém bà Hò.
Lo sợ nên bà Hò đi ra phía sau nhà anh Võ Văn Dành, anh ruột Giàu để tránh mặt.
Lúc này, Rồng cầm dao đi đến nhà anh Giành, sau đó hai anh em xảy ra xô xát.
Giàu lấy kéo đâm trúng vào vùng.
Ngực anh Giành khiến anh tử vong tại chỗ, sau đó Giàu đến cơ quan công an tự thú.